Tại tỉnh Lạng Sơn, Công an huyện Lộc Bình vừa nhanh chóng điều tra, làm rõ thủ phạm vụ cướp giật và trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Cụ thể, hồi 7 giờ 30 phút ngày 24 tháng 8, một phụ nữ đang đỗ xe mua hoa quả.
Trong giỏ xe có chiếc ví bên trong có 1.600.000 đồng, một điện thoại di động, một thẻ căn cước công dân.
Thì bị hai đối tượng đeo khẩu trang đi xe mô tô không đeo biển kiểm soát giật chiếc ví rồi phóng đi.
Chưa đầy 24 giờ điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng gây án là Hoàng Văn Khôi và Hoàng Thanh Thiên.
Hai đối tượng là anh em ruột cùng chú tại huyện Lộc Bình.
Sau khi cướp số tài sản trên, Khôi và Thiên đã mang điện thoại di động đi bán được 2.500.000 đồng.
Công an huyện Lộc Bình đã thu hồi được chiếc điện thoại di động, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng tại huyện Lộc Bình, công an huyện đã khẩn trương điều tra truy xét và làm rõ, bắt giữ hai đối tượng trộm cắp tài sản là Nguyễn Hồng Quảng và Lê Anh Tuấn, cùng chú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Tăng vật là chiếc điện thoại di động mà hai đối tượng đã trộm cắp của một người dân trên địa bàn.